Từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 9, Hội nghị toàn thể lần thứ 9, Hội nghị quốc tế các chính đảng châu Á đã diễn ra tại thủ đô Kuala Lumpur, Malaysia, với sự tham dự của hơn 300 đại biểu đến từ 89 chính đảng thuộc 35 nước châu Á và một số đoàn quan sát viên của các đảng, các tổ chức quốc tế trong và ngoài khu vực.
Đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Hoàng Bình Quân, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương làm trưởng đoàn, đã tham dự và tích cực đóng góp tại các phiên thảo luận của hội nghị.
Với chủ đề Một châu Á, các phát biểu tập trung phân tích những thách thức mà châu Á đã, đang và sẽ tiếp tục phải đối mặt trong thời gian tới như đói nghèo, môi trường, biến đổi khí hậu, vấn đề về vũ khí, hạt nhân.
Đặc biệt nhấn mạnh vấn đề khủng bố, chủ nghĩa cực đoan, các cuộc xung đột tranh chấp lãnh thổ, nhất là tranh chấp trên Biển Đông và Biển Hoa Đông đang đe dọa hòa bình, ổn định ở khu vực.
Kêu gọi các bên tăng cường đối thoại, hợp tác, kiềm chế, không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực, không quân sự hóa, giải quyết các tranh chấp một cách hòa bình, tôn trọng luật pháp quốc tế.

Đồng thời cần nỗ lực thúc đẩy các thỏa thuận và cơ chế hữu hiệu nhằm ngăn ngừa xung đột, đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hợp tác cùng có lợi vì phát triển công bằng và bền vững, tăng cường kết nối kinh tế và hạ tầng, thu hẹp khoảng cách phát triển, bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu, đẩy mạnh kết nối xã hội và giao lưu nhân dân nhằm tăng cường hiểu biết và tình cảm hữu nghị giữa nhân dân các nước trên cơ sở tôn trọng sự đa dạng và sự khác biệt về văn hóa, chính trị, xã hội của nhau.
Đoàn đại biểu Đảng ta đã có nhiều cuộc tiếp xúc với các đảng tham dự hội nghị để chia sẻ thông tin và trao đổi về các biện pháp hợp tác, hội đàm với lãnh đạo đảng cầm quyền UMNO của Malaysia, qua đó tiếp tục thúc đẩy hơn nữa quan hệ song phương và phối hợp với các đảng trên các vấn đề khu vực và quốc tế.